Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 7 giờ hôm nay ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão Nóc Ten ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 125,9 độ Kinh Đông, cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 160 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, tức là vào khoảng từ 165 đến 180 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 tới 15 km, đến 7 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 122,1 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức vào khoảng từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 15, 16.
trong hai mươi bốn đến bốn mươi tám giờ tiếp theo bão tiếp tục di chuyển theo hướng tây mỗi giờ đi được từ mười năm tới hai mươi km đến bảy giờ ngày hai mươi sáu tháng mười hai vị trí tâm bão ở khoảng mười ba sáu độ vĩ bắc một trăm hai mươi hai một độ kinh đông trên khu vực miền trung philippines
trong hai mươi bốn đến bốn mươi tám giờ ngày hai mươi bảy tháng mười hai vị trí tâm bão ở vào khoảng mười bốn ba độ vĩ bắc một trăm mười bảy ba độ kinh đông cách đảo sông tử tây thuộc quần đảo trường sa khoảng bốn trăm năm mươi km về phía đông bắc
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm bão mạnh cấp 11, tức vào khoảng từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 13, 14.
Đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, sau đổi hướng di chuyển về phía Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 tới 20 km và suy yếu thêm.